Công an quận 7 phối hợp với cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục lấy lời khai của Trương Yên Trơn, xác định các đối tượng liên quan để điều tra xử lý. Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam vừa tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, khám xét chỗ ở và bắt tạm giam 4 tháng đối với đối tượng Trần Văn Phúc, trú tại xã Duy Vinh, huyện Duy Xuyên để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó, nhóm của Phúc gồm Hoàng Ngọc Vương, Nguyễn Đức Dũng, Lương Quý Hải, Bùi My Oanh hát karaoke tại quán Luxury thuộc xã Nam Phước, huyện Duy Xuyên.
Thì đã xảy ra mâu thuẫn với nhóm của đối tượng Đoàn Quốc Ca, chú tại huyện Duy Xuyên.
Hai bên đã xảy ra xô xát. Sau đó hai nhóm đã lao vào đánh nhau, hậu quả làm Ca bị thương nặng, tỷ lệ thương tích là 47.
Gây án xong, Phúc bỏ trốn vào thành phố Hồ Chí Minh.
Phúc là đối tượng cộng cán có nhiều tiền án tiền sự, không trung thực khai báo nhằm che giấu hành vi phạm tội của mình và đồng bọn.
Hiện vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Chỉ vì không kiềm chế được bản thân trước những mâu thuẫn nhỏ.
Nhiều thanh niên đã có những hành vi côn đồ bạo lực gây ra những hậu quả đáng tiếc.
Cơ quan điều tra công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn đã tiến hành bắt giữ đối tượng Dương Phúc Quang.
Sinh năm 1996, trú tại xã Công Sơn, huyện Cao Lộc về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào ngày năm tháng chín.
Dương Phúc Quang sang nhà họ hàng ăn cơm, trong đó có Dương Trầm Hồng là chú ruột của Quang.
Trên đường về nhà do có khúc cây chắn ngang đường cho nên Quang bị ngã xe.
Bực tức vì nghĩ là do ông Hồng gây ra cho nên Quang đã về nhà lấy một con dao rồi đi tìm ông Hồng.
Sau đó hai bên xảy ra mâu thuẫn xô xát.
Quang đã dùng dao chém ông Hồng bị thương phải đi viện cấp cứu với tỷ lệ thương tật là 50.
trên đường về nhà do có khúc cây chắn ngang đường cho nên quang bị ngã xe

Dẫn đến vụ hỗn chiến xảy ra vào rạng sáng ngày 23 tháng 11. Ôi, cháu đang.
Văn Phú, thành phố Yên Bái, tỉnh Yên Bái đã lừa một người phụ nữ hơn 21 tỷ đồng.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Lào Cai đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Về vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai do Khuyên thực hiện.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, bước đầu đối tượng Khuyên khai nhận đã nhiều lần giả quen nhân viên.
Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn chi nhánh Bắc Hà và có người nhà quen lãnh đạo.
Đảng, nhà nước để lấy lòng tin và lừa người phụ nữ trú tại Hà Nội chuyển tiền vào tài khoản của mình.
Từ năm 2017 cho đến năm 2019, nạn nhân đã chuyển tổng số tiền hơn 21 tỷ đồng.
Khuyên nói dối sử dụng số tiền trên để đáo hạn ngân hàng nhưng thực chất là sử dụng vào việc chơi số lô số đề.
Để thực hiện chót lọt hành vi này, sau mỗi lần vay tiền, Khuyên đều chuyển lại cho nạn nhân tiền lãi.
Từ vài triệu cho đến vài chục triệu để làm tin.
Tổng số tiền lãi Khuyên chuyển cho nạn nhân là hơn 2 tỷ đồng.
Cho đến ngày 19 tháng 3 năm 2020, nạn nhân tiếp tục đòi tiền nhưng không thấy Khuyên chuyển tiền.
Cho nên đã làm đơn tố cáo hành vi chiếm đoạt tài sản của Phạm Thị Khuyên.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa khám phá thành công vụ trộm cắp tài sản.
Giá trị lớn, bắt giữ thủ phạm đã đột nhập vào một cửa hàng bạc trên địa bàn.